Về việc nhà máy xử lý rác tỉnh Cà Mau tạm ngưng hoạt động trong nhiều tháng qua.
Khiến cho lượng rác thải ùn ứ khắp nơi từ thành thị đến nông thôn.
Ảnh hưởng lớn đến cuộc sống người dân vì ô nhiễm.
Nghiêm trọng hơn, hiện nay ở các địa phương chọn khu vực rừng phòng hộ ven biển làm nơi chứa rác.
Ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường biển.
Đây là bãi rác tạm của thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Khu vực này nằm cách cửa biển Sông Đốc khoảng 10 phút nếu di chuyển bằng xuồng máy.
Theo người dân, bãi rác này đã tồn tại từ nhiều năm nay và lượng rác cũng ngày càng nhiều hơn. Nói chung ở đây cũng mấy năm rồi đó, 3-4 năm rồi đó. Tại vì ở đây một lần từ đầu tiên nó có đổ một lần rồi, rồi sau này nó mới ngưng, nó đưa về trên chỗ mà trên chỗ Di Lợi vậy đó.
Theo ghi nhận của phóng viên, rác thải không chỉ nằm len lỏi trong đai rừng phòng hộ.
Mà còn xả xuống thẳng mé biển.
Nguồn nước đen ngòm.

Việc tác động đến môi trường là điều không tránh khỏi.
Theo người dân, mỗi khi thủy triều dâng cao, phần lớn rác trôi ra biển.
Nổi trên mặt nước và giạt vào các cửa sông gây ô nhiễm.
Từ đó một số loài thủy sản cũng không còn trú ngụ và sinh sản tại khu vực này từ khi có bãi rác.
Đổ mà anh đổ trên rừng có, rồi đổ xuống nước cũng có nữa.
Rồi cũng có lưới chặn lại đàng hoàng mà.
Thời gian sau cái chỗ mà mình chặn, chỗ mà ông chặn lưới đó.
Rồi nó không giữ được cái rác, cho nên rác nó trôi ra biển hết.
Nhiều khi nước lớn chảy vô nó trôi vô tới trong kinh nó trỏng.
Rồi ô nhiễm là cái môi trường của mình, mỗi lần là ở đây nước nó rất là sạch.
Bây giờ nước ở đây là nước ở đó nó chảy xuống, nước mưa rồi này kia chảy xuống là dơ dữ trời.
Qua tìm hiểu, trên địa bàn tỉnh Cà Mau hiện có hai bãi rác nằm trong rừng phòng hộ.
Đó là bãi rác Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân và bãi rác tại thị trấn Sông Đốc thuộc huyện Trần Văn Thời.
Cả hai bãi rác trên đều là bãi rác tạm trước đây nhưng được tái sử dụng từ khi nhà máy rác thành phố Cà Mau ngưng hoạt động cho đến nay.
Thường trực Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo cho trước mắt là cho công ty môi trường đô thị thành phố Cà Mau.
Mở lại cái bãi rác cũ trước đây của thành phố mà trước khi nhà máy đi vào hoạt động.
Cái quy mô giai đoạn đầu á, trước mắt là khoảng 4,5 hecta và cái kinh phí thực hiện là khoảng trên 5 tỷ đồng.
Để cho công ty môi trường đô thị trước mắt là tiếp quản xử lý chôn lấp hợp vệ sinh cái lượng rác mà trong thời gian mà mình chờ cái nhà máy mà hoạt động trở lại.
Hiện nay chính quyền tỉnh Cà Mau và doanh nghiệp vẫn chưa có được tiếng nói chung trong vấn đề xử lý rác.
Và nếu không có giải pháp kịp thời thì bờ biển Cà Mau không những chịu ảnh hưởng nặng nề từ sạt lở mà còn phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm môi trường từ rác thải.